Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến ngưỡng từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận, nhiệt độ giữ ở mức 29 ba 31 độ.
Xa hơn về phía Nam, hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của khối không khí biển ổn định ở các mực khí quyển trên cao.
Vì thế thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa, ngày trời có nắng.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ giao động ở mức từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó tại Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 33 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền đông của Nam Bộ là các tỉnh như Bình Phước, Tây Ninh và cả Đồng Nai.
Có nắng nóng với nhiệt độ cao trên 35 độ.
Trong 3 ngày tới trên khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Và huyện đảo Trường Sa đều phổ biến ít mưa, gió hướng đông bắc đến đông.
Cường độ ở mức từ cấp 4 đến cấp 5, sóng biển giao động trong khoảng từ 1 đến 2 mét.
Thời tiết nhìn chung vẫn thuận lợi cho các hoạt động tàu thuyền trong ngày.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.